Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay chín tháng 11, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới, hiện tổng số ca mắc vẫn là 1.213 người.
Trong 1.213 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 9 tháng 11 đã có số ca điều trị khỏi là 1.070 ca, số ca còn đang điều trị là 108 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.409 người.